Theo dự báo, trong buổi sáng ngày mai, ngày 17 tháng 8.
Cơn bão số 4 sẽ đổ bộ vào đất liền từ Hải Phòng đến Nghệ An.
Hiện tại thì Nghệ An đã lên các phương án sẵn sàng chủ động ứng phó với cơn bão số 4.
Để đối phó với cơn bão số 4, Cảng vụ Hàng hải Nghệ An đã triển khai kiểm tra các cảng biển.
và khu vực hàng hải trong vùng nước cảng biển Nghệ An, điều động tàu thuyền về khu vực tránh trú bão.
Đồng thời tổ chức trực ban 24 trên 24 giờ để nắm bắt diễn biến cơn bão số 4.
Để chỉ đạo phối hợp kịp thời.
Cảng vụ Hàng hải Nghệ An đã yêu cầu các cơ quan đơn vị là triển khai các cái lực lượng phương tiện.
Với cái phương châm là thực hiện 4 tại chỗ để sẵn sàng mà ứng phó với cơn bão số 4.
Nghệ An hiện có gần 3.870 phương tiện với hơn 18.190 lao động trực tiếp đánh bắt hải sản trên biển.
Hiện nay, các địa phương và cơ quan chức.
Năng đang kêu gọi tàu thuyền vào bờ neo trú ẩn an toàn.
Để đảm bảo an toàn cho ngư dân và các tàu thuyền, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh.
Trưởng ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Nghệ An yêu cầu các huyện ven biển.
Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh, Tri cục Thủy sản và các đơn vị có liên quan.
Khẩn trương cấm các loại tàu thuyền và phương tiện vận tải ra khơi kể từ 10 giờ ngày 16 tháng 8 năm 2018.
Các tàu thuyền đang hoạt động trên biển phải về bờ neo đậu để đảm bảo an toàn trước 15 giờ ngày 16 tháng 8 năm 2018.
Sử dụng mọi phương tiện bằng mọi biện pháp thông báo cho tàu thuyền trên biển biết diễn biến của bão.
Hướng dẫn kêu gọi tàu thuyền về nơi tránh trú an toàn hoặc thoát ra khỏi vùng nguy hiểm.
Hướng dẫn neo đậu tàu thuyền tại nơi tránh trú, bao gồm cả tàu du lịch, tàu vận tải, tổ chức di rời.
Neo đậu lồng bè nuôi trồng thủy sản, nhà nổi đảm bảo an toàn.